Tại Hà Nội, Văn phòng Chủ tịch nước tổ chức hội nghị cán bộ công chức và tổng kết công tác năm 2019.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đến dự hội nghị.
Năm 2016, được sự quan tâm lãnh đạo chỉ đạo của Chủ tịch nước, Phó Chủ tịch nước.
Toàn thể cán bộ công chức của Văn phòng Chủ tịch nước đã nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Ý thức tổ chức kỷ luật, đoàn kết thống nhất, phối hợp công tác, khắc phục khó khăn.
Từng bước chủ động nghiên cứu, tham mưu, tổ chức phục vụ có hiệu quả các hoạt động đối nội, đối.
Ngoại của Chủ tịch nước, Phó Chủ tịch nước, hoàn thành nhiệm vụ chính trị của cơ quan.
Ghi nhận và biểu dương những thành tích nỗ lực, cố gắng hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Của toàn thể cán bộ công chức Văn phòng Chủ tịch nước trong năm 2016.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang nhấn mạnh, các hoạt động đối nội đối ngoại của Chủ tịch nước.
Phó Chủ tịch nước thành công có sự đóng góp quan trọng của văn phòng.
Đặc biệt trong năm chuyển giao giữa hai nhiệm kỳ chủ tịch nước.
Đồng thời cũng là năm đầu triển khai thực hiện nghị quyết Đại hội Đảng lần thứ 12.
và kế hoạch phát triển kinh tế xã hội giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi một
Để thực hiện tốt hơn nhiệm vụ công tác trong thời gian tới, Chủ tịch nước Trần Đại Quang nhấn mạnh.
Văn phòng cần tiếp tục đẩy mạnh công tác nghiên cứu, cập nhật nắm bắt tình hình thực tiễn.
Dư luận xã hội để nâng cao chất lượng công tác tham mưu đề xuất với Chủ tịch nước, Phó Chủ tịch nước.
Đồng thời, nâng cao hơn nữa chất lượng công tác nghiên cứu, tham mưu, góp ý kiến vào các dự án luật, pháp lệnh.
Bên cạnh đó, Văn phòng Chủ tịch nước cần chú trọng kiện toàn tổ chức bộ máy nhân sự.
Để đáp ứng tốt hơn yêu cầu nhiệm vụ, quan tâm chăm lo, bồi dưỡng nâng cao năng lực, trình độ của đội ngũ cán bộ công chức.